các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đang tạm giữ hình sự Trần Lập Duy, sinh năm 1994, ngụ xã Thành Long, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh để điều tra về hành vi sát hại người.
Điều đau lòng, nạn nhân trong vụ án sinh năm 2023 là con ruột của Duy.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Duy khai người vợ bỏ nhà đi sau khi sinh con gái được 2,5 tháng tuổi.
Duy ở một mình nuôi con khôn lớn, do buồn chán, Duy thường hay uống rượu một mình.
Trưa mùng 2 tháng 5, Duy mua rượu về nhà tiếp tục uống.
Khoảng 15 giờ, bé gái thức dậy thì được Duy tắm rửa và pha sữa cho uống.
Bé gái sau đó quấy khóc nên Duy trút đòn nặng tay.
Khi thấy bé nằm bất động và su bọt mép, Duy liền gọi điện nói cho cha ruột biết.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Thành Long nhanh chóng đến hiện trường cùng gia đình đưa bé V đến trung tâm y tế huyện Châu Thành cấp cứu.
Nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, Duy đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an tỉnh Tây Ninh cùng các đơn vị nghiệp vụ khác thuộc công an tỉnh.
Và công an huyện Châu Thành tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân để điều tra.
Qua điều tra, công an xác định nạn nhân tử vong do chấn thương sọ não.
Trên thực tế đã có không ít vụ việc thương tâm bố tấn công con nhỏ dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Trong số đó, hẳn quý khán giả chưa thể quên dư âm của vụ việc một ông bố ở xã Phú Lâm, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Tấn công con gái mình ngã xuống sân rồi quăng xuống đất làm rạn xương vai của nạn nhân.
Khiến dư luận dấy lên làn sóng phẫn nộ gay gắt.
Ngày 1 tháng 11, nguồn tin từ Ủy ban Nhân dân xã Phú Lâm, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Hiện nay công an thị xã Nghi Sơn và công an địa phương đang làm rõ việc ông DVL.
Chú thôn Trường Sơn, xã Phú Lâm có hành vi đối xử tệ bạc với trẻ nhỏ.
Người bị đối xử tàn tệ chính là con gái sinh năm 2020 của ông L.
Theo thông tin ban đầu từ Ủy ban Nhân dân xã Phú Lâm, vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h ngày 29.
Được camera an ninh của gia đình ghi lại hành vi đối xử tệ bạc con gái của ông L.
Vào thời gian trên, con gái của ông L khóc đi theo mẹ từ trong nhà ra khu vực sân của gia đình.
Sau đó nạn nhân đứng cùng mẹ ở sân và khóc, mặc cho người mẹ dỗ dành.
Lúc này ông L chạy từ trong nhà ra tác động khiến nạn nhân ngã xuống sân.
Người bố tiếp tục quăng ra khu vực cổng nhà cách khoảng 3 mét.
Hành vi này khiến nạn nhân văng ra xa rồi rơi xuống đất, làm cháu bị dàn xương vai, phải đưa đi viện cấp cứu.
Sau khi quăng nạn nhân ra ngoài cổng, ông L đi vào nhà, bỏ mặc người mẹ kêu cứu, nạn nhân gào khóc ở cổng.
Sáng 1 tháng 11, Công an thị xã Nghi Sơn đã làm việc với chính quyền địa phương và mời gia đình ông L lên trụ sở để làm rõ vụ việc.
Cũng trong năm 2023, một vụ việc gây bức xúc dư luận xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Một đoạn clip ghi lại toàn bộ cảnh người cha thượng cẳng chân hạ cẳng tay với con gái của mình, kèm theo đó là những lời mắng chửi nạt nộ.
Được biết, sự việc xảy ra vào tối muộn ngày 8 tháng 8.
Người đàn ông trong đoạn clip được xác định là VMH.
Người bị hành hung là cháu VNMT, con gái của Hát, hiện ở cùng cha tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Toàn bộ sự việc do camera an ninh ghi lại. Mẹ của Tê đã nhờ người đăng lên mạng xã hội để cầu cứu.
Thông tin về vụ việc, chị N vẫn chưa hết bàng hoàng, kể lại sự việc với giọng run rẩy.
Chị cho biết vào thời điểm xảy ra sự việc, anh Hát ngồi nhậu ở nhà hàng xóm.
Lúc này Tê đi vào bên trong nhà trò chuyện cùng vợ người bạn nhậu của bố.
Con bé kể lại, do nghi ngờ con nói xấu mình.
Với vợ của bạn, Hát đã mắng chửi và tấn công con.
Trong đoạn clip ghi lại rõ ràng cảnh Hát vừa nói vừa tấn công con gái, mặc cho Tê sợ hãi, van lại cầu cứu trong đêm.
Mày nói xấu tao đúng không? Tao không nương tay cho mày, mày đi cho khỏi vướng mắt tao.
Con không ở với bố nữa, con sợ lắm, con muốn ở với mẹ.
Câu nói van vỉ của VNMT sinh năm 2008 khiến người làm mẹ như chị TN, ngụ tại Quảng Nam tuôn trào nước mắt.
Chị N và anh VMH, 41 tuổi, bố của T.
Ly hôn được khoảng 2 tháng.
Chị N đã bỏ về quê từ tháng 6 năm 2022 để tránh những trận đòn roi như cơm bữa.
Để con gái lại cho chồng nuôi, người phụ nữ không ngờ cháu Tê lại bị trút đòn roi thường xuyên.
Mặc cho người hàng xóm ngăn cản, Hát vẫn lao vào hành hung con, thậm chí còn quật ngã người bạn xuống đất.
Sau đó Hát leo lên xe bỏ đi.
Cháu Tê do quá sợ hãi nên đã trốn vào trong nhà người hàng xóm.
Nghĩ về những trận đòn roi vô cớ của bố, ít hôm sau T trốn sang nhà bạn học ở một tuần.

Khi hay tin, chị N cố gắng liên lạc với chồng cũ, nhưng người này không nghe máy.
Vì vậy chị đã vào thành phố Hồ Chí Minh đón con về được một tuần.
Chị N nghẹn ngào.
Con nói rằng đây không phải lần đầu bị bố trút đòn.
Bố thường xuyên vô cớ hành hung T thậm tệ, có lúc còn tấn công trước mặt các bạn khiến con xấu hổ.
Cháu kể lại, có lần bị bố tấn công bằng dây xích đến ngất xỉu.
Người mẹ khóc trong day dứt vì cảm thấy có lỗi với con khi biết tin quá muộn.
Chị Ước đã có mặt tại thời điểm T bị bố trút đòn roi để che chở cho con.
Theo chị N, anh Hát làm trong lĩnh vực xây dựng.
Giai đoạn dịch bệnh COVID-19 vừa qua, gia đình khó khăn, áp lực tài chính lớn.
Hai vợ chồng bất đồng quan điểm, xung đột phát sinh dẫn đến ly hôn.
Trước khi ly hôn, chị từng bị anh này hành hung nhưng cũng đã tha thứ.
Đỉnh điểm là lần anh Hát tấn công chị chảy rất nhiều máu, chị quá sợ hãi mới trốn về quê.
Trước đây thấy anh rất thương con, nên khi ly hôn chị mới tin tưởng giao con để anh nuôi.
Nhưng không ngờ lại xảy ra tình trạng như vậy.
Chị N cho biết đã nộp đơn lên tòa án để giành lại quyền nuôi con.
Riêng về việc trình báo cơ quan chức năng, chị N vẫn e dè là không đủ bằng chứng tố cáo.
Đang thảo luận thêm cùng gia đình để tìm phương án xử lý tốt nhất.
Về cháu T, hiện tâm lý của bé đang dần ổn định khi được đón về ở cùng mẹ, gia đình bên ngoại.
Theo dõi vụ việc, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng Chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm cho biết.
Chưa nắm được thông tin sự việc.
Tuy nhiên, qua phản ánh, Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm sẽ tiến hành rà soát, xác minh thông tin.
Xúc tiến việc can thiệp, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho cháu bé.
Phân tích từ góc độ pháp lý, luật sư Đặng Thị Thúy Hiền, đoàn luật sư tp Hcm cho biết.
Khoảng 6 điều 4 Luật Trẻ em năm 2016 quy định, bạo lực trẻ em là hành vi đối xử tệ bạc sức khỏe.
Lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm, cô lập, xua đuổi và các hành vi cố ý khác gây tổn hại về thể chất tinh thần của trẻ em.
Căn cứ điều khoản luật này có thể xác định, bạo lực đối với trẻ em là một trong số các hành vi bị cấm.
Thực tế, pháp luật nghiêm cấm mọi hành vi, hình thức xâm phạm đến quyền trẻ em, trong đó có việc đối xử tệ bạc.
Theo đó, khi có hành vi chút đòn roi đối với trẻ em, người thực hiện tội phạm có thể bị xử lý theo các quy định của pháp luật.
Và dù chỉ gây thương tích nhẹ thì chủ thể thực hiện hành vi vi phạm cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo luật sư Thúy Hiền, hành vi của ông bố trong clip có dấu hiệu phạm một trong các tội sau.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe cho người khác, đối xử tệ bạc với người khác.
Hoặc tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Nữ luật sư cũng dẫn chiếu khoảng 1 điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định người nào cố ý gây thương tích.
Tổn hại đối với trẻ em dù thương tích dưới 11% vẫn bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tại khoản 1 điều 140 Bộ luật hình sự năm 2015 quy định, người nào đối xử tàn ác hoặc làm nhục người lệ thuộc mình.
Nếu không thuộc các trường hợp quy định tại Điều 185 của Bộ luật này.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Điều 185 Bộ luật Hình sự quy định về tội ngược đãi.
Hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Theo bà Thúy Hiền, cũng có thể quy kết đối với hành vi của người cha tên Hát trong tình huống này.
Quay trở lại với vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Liệu với hành vi trút đòn roi khiến con gái tử vong, đối tượng này sẽ phải đối diện với mức án nào trước pháp luật?
Chúng tôi sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.